Thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục theo dõi sát tình hình diễn biến cung cầu thị trường đối với mặt hàng thịt lợn và các sản phẩm thịt lợn.
Cùng với đó, Bộ Công Thương phối hợp chặt chẽ với các đơn vị liên quan, chủ động triển khai các phương án hoặc đề xuất giải pháp bảo đảm cân đối cung cầu, ổn định thị trường, không để xảy ra tình trạng bất ổn với mặt hàng thịt lợn tại thị trường trong nước.
Bộ Công Thương khuyến cáo tới người tiêu dùng không nên hoang mang trong sử dụng thịt lợn trong điều kiện dịch bệnh, chỉ nên cẩn trọng trong việc lựa chọn nguồn hàng.
Bằng cách là đến các địa điểm bán thực phẩm sạch an toàn, các quầy hàng bán thịt lợn đã được cơ quan thú y kiểm dịch đầy đủ theo quy định.
Trong trường hợp dịch tả lợn châu Phi tiếp tục lây lan tại Việt Nam có khả năng ảnh hưởng đến nguồn cung trong nước.
Thì Bộ Công Thương sẽ chỉ đạo các doanh nghiệp thương mại nhập khẩu từ các nước không bị ảnh hưởng bởi dịch tả lợn châu Phi như Mỹ, Australia, Hàn Quốc, Ấn Độ.
Và theo thống kê của VCCI thì hiện có tới 39% doanh nghiệp vẫn chưa chú trọng đến bao bì nhãn mác và chưa có sự đầu tư thích đáng trong khâu thiết kế sáng tạo.
Chính vì lẽ đó mà việc xây dựng bộ nhận diện thương hiệu qua nhãn mác bao bì là khâu quan trọng để đem lại nhiều giá trị hơn nữa cho sản phẩm Việt cũng như năng lực cạnh tranh trên thị trường.
Thiết kế nhãn mác, bao bì cho sản phẩm, nhiều doanh nghiệp vẫn còn chưa quan tâm đúng mức. Chỉ một số đơn vị khi được hỏi thì thực sự coi trọng.
Muốn phát triển được sản phẩm thì là đầu tiên là cái bao bì cũng cực kỳ là quan trọng, bởi vì là nó giúp cho khách hàng khi đi ra thị trường.
Giúp cho khách hàng nhận diện được cái thương hiệu cùng với lại cái chất lượng của sản phẩm, không bị tránh bị nhầm lẫn với đơn vị khác, với đơn vị sản xuất khác.
Việc mà tạo cái bộ nhận diện thương hiệu cũng như là design các cái mẫu mã thương hiệu sản phẩm thì nó là rất là quan trọng, bởi vì nó tạo cái lợi thế cạnh tranh rất là lớn và nó thể hiện được cái chiều sâu.
Cũng như là cái lợi thế của ngành nông sản Việt Nam trên thị trường thế giới.
Cho nên là việc mà làm những cái nhận diện thương hiệu cũng như là thiết kế những cái bao bì nhãn mác phù hợp với thị trường quốc tế hiện nay nó là một điều rất là cần thiết.
Sản phẩm tốt mà bao bì nhãn mát không được thiết kế bài bản thì kinh doanh cũng không được hiệu quả.
Ngược lại, có bao bì nhãn mác mà sản phẩm bên trong lại không đảm bảo chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm thì bị khách hàng tẩy chay.
Ngày nay, không một doanh nghiệp nào lại không muốn gắn kinh doanh của mình với thị trường.
Doanh nghiệp cần truyền đạt thông điệp của đơn vị mình thông qua hình ảnh để tạo dấu ấn tốt.
Trong cơ chế thị trường, người sở hữu sản phẩm và nhà sản xuất cần được cập nhật xu hướng mới nhất trong thiết kế sáng tạo để duy trì thương hiệu của họ.
Việt Nam thì cho đến nay có cỡ khoảng độ trên 700.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ, đúng không ạ?
Đây là một cái trung tâm là kết quả của sự ra đời giữa hợp tác.
Giữa cái sự hợp tác của Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Công nghiệp Thương mại Hàn Quốc về thiết kế mẫu mã, bao bì, kiểu dáng sản phẩm.
Và để hỗ trợ cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ nâng cao cái năng lực thiết kế bao bì, mẫu mã kiểu dáng công nghiệp.
Để tạo ra cái giá trị gia tăng hơn nữa cho sản phẩm của mình trên thị trường.
Chương trình này của chúng tôi đã vận hành suốt trong 8 năm qua, từ năm 2010 đến nay.
Và mỗi năm thì chúng tôi đã có cung cấp hàng trăm khóa đào tạo.
Với hàng nghìn lượt doanh nghiệp tham dự cái chương trình này.
Với kế hoạch hành động thiết thực của Bộ Công Thương cũng như nhiều ban ngành khác.
Việc thiết kế sáng tạo sản phẩm trong cộng đồng doanh nghiệp sẽ được cải thiện rất nhiều trong thời gian tới.
Xây dựng thương hiệu không chỉ là thiết kế lại logo hay hình ảnh, mà đó là một phương pháp làm mới.
Thông qua thiết kế nhãn mác bao bì để khách hàng có thể nhận diện được thương hiệu của doanh nghiệp với sự khác biệt.
Qua đó sản phẩm hàng hóa sẽ được tiêu thụ.
Tốt hơn trên thị trường. Thưa quý vị và các bạn, gốm sứ là một trong những sản phẩm đặc trưng của các làng quê Việt Nam và ở mỗi tỉnh thành, mỗi địa phương lại có những cách làm gốm khác nhau, từ đó tạo nên sự đa dạng về mẫu mã, chủng loại và những nét đẹp riêng.
Trong mỗi ngày một nghề ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng đến thăm nghề làm gốm sứ ở Xuân Quan, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên và cùng trải nghiệm với sự mới mẻ khác lạ của nghề gốm nơi đây. Và phóng sự này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ này ngày mai.
Nếu như ở một số địa phương khác, nghề làm gốm chủ yếu được làm bằng phương pháp thủ công.
Thì nghề làm gốm ở Xuân Quan lại được làm hoàn toàn bằng phương pháp công nghệ tiên tiến nhờ vào máy móc.
Nguồn nguyên liệu để làm gốm bao gồm nhiều loại đất khác nhau, không riêng gì đất sét.
Sau đó được người thợ cho vào lò trộn và xay nhuyễn với nước.
Rồi dùng vòi dẫn để cho ra các khuôn chờ sẵn như thế này.
Nguyên liệu thì từ đất của bãi bằng với đất phong hóa mới nhiều loại đất lắm.
Xong về bình nghiền, người ta nghiền xong người ta chở đến cho mình.
Thì chúng tôi chiều đến thì phải đánh cái kia vào cho nó nhuyễn như này thì mới được.
Ở đây là mình bắt đầu từ cái giai đoạn là bắt đầu đưa vào đúc trong khuôn.
Sau đó ra một sản phẩm như thế này thì người thợ sẽ tiện.
Cái phần này đi. Sau khi tiện xong trời khô, khô xong tráng men, tráng men rồi cho vào lò nung.
Trong quá trình nung khoảng tầm 17, 18 tiếng là có thể ra được chín được sản phẩm.
Và cũng phải chờ khoảng thời gian đó thì mới có thể đưa sản phẩm ra bên ngoài.
Sau khi cho vào khuôn, chờ khoảng từ 15 đến 30 phút cho đất khô và có độ kết dính.
Thì người thợ bắt đầu dùng những thiết bị làm.
Nóng như than tổ ong, ống nhiệt điện để sấy và hun khô sản phẩm.
Rồi mang ra bàn xoay để tiện và đánh bóng sản phẩm.
Cũng như trang trí họa tiết và hoa văn trước khi mang đi tráng men.
Trên thị trường có rất nhiều loại nhưng gốm Văn Giang thì nó có một đặc thù riêng.
Là chủ yếu là về trồng cây để cung cấp cho các nhà vườn.
Cho các công sở, có thể là từ nội thất, ngoại thất.
Đều có. Và tính chất của nó khác với những vùng khác.
Ví dụ như là gốm Phủ Láng hay đồ Trung Quốc.
Đồ Trung Quốc có thể là nó bóng hơn, nhìn nó đẹp hơn.
Nhưng mà nếu xét về khía cạnh độ bền thì gốm của Văn Giang hơn.
Trước đây, việc nung sản phẩm trong mỗi lò đốt.
Chủ yếu là than đá và củi.
Thì ngày nay lại được người thợ làm bằng nhiệt điện.

Không vất vả mà thời gian nung cũng nhanh hơn.
Và số lượng sản phẩm làm ra cũng nhiều hơn.
Tùy thuộc vào mỗi dòng sản phẩm lớn nhỏ khác nhau.
Mà thời gian nung cũng khác nhau.
Thường kéo dài từ 10 đến 20 tiếng.
Đây là công đoạn rất quan trọng, quyết định chất lượng sản phẩm.
Đặc biệt là các sản phẩm gốm phủ men.
Nhất thì chắc ở giai đoạn nung. Bởi vì một sản phẩm khi vào lò nung đẹp rồi, nhưng nếu mà trong quá trình nung mà không tốt.
Thì đã dẫn tới những cái hỏng hóc mà tất cả những khâu trước không bù lại được.
Với tình yêu nghề, với những nhiệt huyết và sự sáng tạo trong cách làm.
Cũng như sự hỗ trợ đắc lực từ những thiết bị máy móc hiện đại.
Đã phần nào tạo ra được những đặc trưng riêng của gốm sứ Xuân Quan.
Và hy vọng rằng trong tương lai không xa.
Gốm sứ Xuân Quan không chỉ góp mặt trên thị trường trong nước.
Mà sẽ được nhiều quốc gia biết đến.
Trở thành sản phẩm gốm sứ.
Vừa có giá trị về mặt kinh tế, thẩm mỹ.
Mà còn mang lại hơi thở.
Mang những nét đặc trưng riêng biệt của một làng nghề truyền thống Việt Nam.